Đã tham dự đoàn đưa dâu của ổ dịch có liên quan đến đám cưới tại xã Nam Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương. Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ người đã làm văn bản giả mạo Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắk cho học sinh nghỉ học cho đến hết ngày 28 tháng 2 để phòng chống dịch COVID-19. Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 2, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một công văn giả mạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk về việc cho trẻ mầm non, học sinh phổ thông, học viên trong các cơ sở giáo dục thường xuyên của tỉnh nghỉ học để phòng chống dịch COVID-19.
Nội dung công văn này cho rằng UBND tỉnh Đắk Lắk đồng ý cho trẻ mầm non, học sinh phổ thông, học viên trong các cơ sở giáo dục thường xuyên trên địa bàn tỉnh tiếp tục nghỉ học sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán cho đến hết ngày 28 tháng 2. Giao Sở Giáo dục Đào tạo chỉ đạo hướng dẫn.